Vào sáng ngày hôm nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã thi hành lệnh bắt tạm giam.
Thêm hai trong số bốn đối tượng để điều tra về hành vi giết người sau khi đã vô cớ chặn đánh người lạ đến buôn mình chơi.
Đó là Imaniem 19 tuổi và Ichun San Eban 17 tuổi, cùng chú tại xã Vụ Bổn, huyện Crong Bắc.
Liên quan đến vụ án giết người này, trước đó vào ngày 27 tháng 4, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã thi hành lệnh bắt tạm giam hai đối tượng cầm đầu là Y Quân Nie, 17 tuổi và Rma Alen, 16 tuổi, trú cùng xã.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 30 tháng 8 năm 2021, trên đường đến đập nước của buôn Enoma, xã Vụ Bổn.
Đối tượng trên thấy anh Trạc Văn Phượng, 22 tuổi, trú cùng xã, điều khiển xe máy chở theo một người bạn cũng đến bờ đập trên.
Vì không thích người lạ đến buôn mình nên Quân đã rủ nhóm bạn đi để tìm đánh.
Khi thấy anh Phượng cùng bạn đang ở đó, các đối tượng đã lao vào hành hung.
Hậu quả anh Phượng bị đánh gục tại chỗ với tỷ lệ thương tật là 48%.